Thưa quý vị, liên quan đến đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với quy mô hơn 20.000 tỷ đồng.
Được công an Quảng Nam phối hợp với công an các đơn vị địa phương trên cả nước triệt xóa.
Đến nay, qua hai giai đoạn điều tra chuyên án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố 103 bị can.
Mở rộng điều tra giai đoạn 2.
Ngày 2 tháng 2 năm 2024, Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các đơn vị liên quan khởi tố 47 đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào tháng 7 năm 2023, Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an các địa phương điều tra đánh sập đường dây hoạt động cho vay lãi nặng qua hình thức online lớn nhất từ trước đến nay trên toàn quốc.
Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng lên đến hơn 20 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 8 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam trên 5 tỷ đồng.
Điều tra giai đoạn 1 chuyên án đã khởi tố 54 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam về các hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới, rửa tiền.
Tiến hành điều tra giai đoạn 2 vào ngày 27 tháng 12 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an Quảng Nam đã khởi tố hai bị can liên quan.
Tổng cộng đến nay đã có 103 bị can bị khởi tố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa thi hành các quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Quang Anh sinh năm 1977.
Trú tại huyện Cẩm Xuyên làm giám đốc.
Kiêm người đại diện theo pháp luật của Công ty Cổ phần Phát triển Nhân lực Quốc tế ANH về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công ty anh có ngành nghề kinh doanh là tư vấn giới thiệu và môi giới lao động việc làm.
Nhưng Trần Quang Anh vẫn triển khai hoạt động tư vấn giới thiệu người đi xuất khẩu lao động, đi du học.
Để người lao động tin tưởng nộp hồ sơ và nộp tiền, Trần Quang Anh đã đưa ra nhiều thông tin gian dối là công ty có chức năng.
Tuyển dụng người đi xuất khẩu lao động, tư vấn du học với thời gian xuất cảnh nhanh, chi phí thấp.
Vì tin tưởng nhiều người lao động, học sinh trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh đến công ty anh đăng ký đi xuất khẩu lao động.
Đi du học với số tiền phải đóng là 820 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, Trần Quang Anh đã sử dụng để trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ vai trò trách nhiệm của các cá nhân có liên quan.
Những ai là bị hại trong vụ án nói trên đề nghị liên hệ với thiếu tá Nguyễn Tiến Sĩ.
điều tra viên cơ quan kiểm soát điều tra công an tỉnh hà tĩnh theo số điện thoại chín trăm mười chín một trăm tám mươi hai nghìn tám trăm năm mươi năm

Thưa quý vị, chỉ còn mấy ngày nữa là đến dịp nghỉ Tết.
Nguyên đán 2024, hiện các công ty vận tải đường sắt, các hãng xe đường dài đều mở bán vé tàu vé xe từ sớm để hành khách có sự lựa chọn phù hợp.
Tuy nhiên, lợi dụng nhu cầu mua vé tăng cao của người dân mà thời gian gần đây các đối tượng xấu đã thực hiện hành vi lừa đảo hòng chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần phải nâng cao cảnh giác để tránh mắc lừa.
Do bận rộn, không có thời gian tìm hiểu nên thấy trên mạng có người đăng tin bán vé tàu giá rẻ là chị Quỳnh Anh, quận Đống Đa, Hà Nội, nhanh chóng liên.
Để về quê dịp nghỉ Tết Nguyên đán. Nhưng chị không ngờ đây lại là một chiêu trò lừa đảo.
Muốn về quê ấy, thì tôi có gọi cho các hãng xe, hãng tàu để mua vé về quê, nhưng mà gần Tết này thì mua rất là khó, hầu hết là đã hết vé rồi. Thế nên là tôi lên cái hội nhóm mà chuyển nhượng ấy, xem ai có nhu cầu chuyển nhượng thì tôi mua lại. Và cũng mua được với một bạn, nhưng mà khi mà ra đến bến tàu ấy thì là check vé thì người ta bảo vé này đã có người dùng rồi. Và liên lạc với cái bạn bán thì bạn đấy.
Đã thành quy luật, cứ vào dịp Tết Nguyên đán, tình trạng khan hiếm vé tàu xe là tình trạng chung và năm nào cũng lặp lại.
Chính vì vậy, đã không ít kẻ xấu đã dụ ra nhiều cái bẫy để lừa tiền những hành khách có nhu cầu mua vé.
Một trong những thủ đoạn phổ biến của các đối tượng là làm giả vé tàu xe rồi vào các diễn đàn, hội nhóm trên mạng Internet để giao bán.
Thậm chí, chúng còn giả làm nhân viên đại lý, nhận tiền mua vé của khách, rồi sau đó cắt liên lạc.
Thì đúng là hiện tại không chỉ riêng qua cái hình thức bán vé mà tất cả những cái hoạt động khác thì cái việc giả mạo nó rất là nhiều.
Để là những cái khi đã xảy ra những cái tình huống như vậy thì khách hàng có thể liên hệ trực tiếp qua những cái kênh chính thống.
Qua cái tổng số tổng đài, số hotline chăm sóc khách hàng hoặc là liên hệ trực tiếp trên website để có được cái thông tin chính xác nhất và để đảm bảo cái quyền lợi của khách hàng khi sử dụng dịch vụ.
Với những người mua vé tàu qua mạng, thủ đoạn của các đối tượng là mạo danh đại lý, tự tạo ra các website, trang mạng xã hội với thiết kế tương tự cây của ngành đường sắt hoặc đại lý chính thức.
Sau đó quảng cáo các mức giá rất hấp dẫn để thu hút khách hàng.
Nếu khách hàng hỏi mua, các đối tượng sẽ đặt chỗ, gửi khách mã đặt chỗ để làm tin và yêu cầu chuyển tiền thanh toán.
Sau khi nhận tiền, đối tượng không xuất vé và ngắt liên lạc.
Do các website giả mạo có giao diện gần giống nên nhiều người, đặc biệt là khách nước ngoài, đã hiểu nhầm website đó là của ngành đường sắt.
Thông tin vé trước hết về các chuyến đi rồi thì các nhà xe mình phải tìm hiểu rất là kỹ.
Thứ hai là sau khi mà mình tìm được những cái vé mà mình cho là mình có thể sử dụng được thì mình lại phải kiểm tra hết sức là cẩn thận.
Việc đấy thì thực ra là cái đấy là nó phải do cái tự nhận định của mỗi người thôi.
Chứ còn nếu mà mình cẩu thả, mình cứ tìm được vé và mình bỏ qua tất cả.
Những cái biện pháp an toàn cho bản thân khác thì mình rất dễ là bị lừa thôi.
Và đặc biệt là trong cái bối cảnh bây giờ cái mạng không gian mạng nó như này.
Thì cái lừa của nó lại càng tinh vi.
Đâm ra là cái việc phát hiện cũng không phải dễ.
Nếu như một người mà không cẩn thận, không chủ động thì rất dễ bị mắc lừa.
Cái việc mà chúng ta thực hiện cái việc mua bán các cái vé tàu, vé máy bay, vé ô tô.
Thì cần phải được thực hiện thông qua cái chuyển tiền thông qua ngân hàng.
Để từ đó các cái tài khoản ấy.
Nó cũng rõ ràng, công khai và đảm bảo cái yếu tố an toàn bảo mật trong cái quá trình.
Mà thực thi mua bán các cái vé trong cái dịp mà lễ hội, đặc biệt là cái dịp Tết Nguyên đán này.
Hiện tại, ngành đường sắt và nhiều công ty vận tải hành khách đã khuyến cáo.
Hành khách không nên mua vé tàu được giao bán trên mạng xã hội.
Hay các đối tượng trung gian, cò mồi, chợ đen.
Đồng thời, cần liên lạc với đường dây nóng của các hãng tàu xe nếu có dấu hiệu bất thường.
Để tránh bị lừa đảo.
Thưa quý vị, cơ quan hậu cần quốc gia Indonesia Bulog vừa thông báo có 7 doanh nghiệp Việt Nam.
Đã trúng thầu 300.000 tấn gạo xuất khẩu sang thị trường Indonesia.
Trong đợt phát thầu nhập khẩu gạo đầu năm 2024 của nước này.
Đầu tháng 1 năm 2024, Bulog thông báo đấu thầu nhập khẩu 500.000 tấn gạo trong tháng 1.
Để tăng dự trữ lương thực.
Đến ngày 1 tháng 2, Bulog công bố các doanh nghiệp trúng thầu.
Trong đó doanh nghiệp Việt Nam đã trúng 8 trên 17 gói thầu nhập khẩu gạo.
Chiếm 60 sản lượng tổng gói thầu.
Trong số các doanh nghiệp Việt Nam trúng thầu đợt này, công ty cổ phần tập đoàn Lộc Trời.
Trúng nhiều nhất với 65 tấn.
Giá gạo trúng thầu mức thấp nhất của Việt Nam khoảng 648 usd một tấn.
Bao gồm cả chi phí vận chuyển.
Các doanh nghiệp trúng thầu sẽ phải giao hàng trong tháng 2 và tháng 3 năm 2024.
Trong thời điểm gần Tết Nguyên đán, mạng xã hội tràn ngập với những lời chào mời đổi tiền mới.
Mỗi nơi có một mức phí khác nhau, giao động từ 3 cho tới 20%.
Và tiền mệnh giá càng nhỏ thì phí càng cao.
Nhiều tài khoản cũng cam kết khách hàng có thể đổi bao nhiêu tùy thích, mệnh giá nào cũng có.
Nhiều nơi còn sẵn sàng giao tiền tận nơi và cho kiểm tra trước khi nhận tiền.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định hoạt động đổi tiền mới thông qua những.
Giao dịch như trên là trái phép, đồng thời cảnh báo người dân sẽ phải đối mặt với nhiều rủi ro.
Như cọc tiền bị rút ruột, lẫn tiền cũ, tiền giả, thậm chí là bị chiếm đoạt cả tiền cọc.
Theo cảnh báo của cơ quan công an, những dịch vụ đổi tiền lẻ tiền mới trên mạng mang tính rủi ro rất cao.
Bởi các đối tượng có thể lợi dụng nhu cầu của người dân đang cần đổi tiền mới để có thể sử dụng tiền.
Bất hợp pháp, không rõ nguồn gốc hay thậm chí là tiền giả để lừa người dân.
Vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác và cẩn trọng tránh bị thiệt hại trong việc giao dịch.
Trao đổi tiền cần thực hiện tại các điểm an toàn như tại ngân hàng.
Vâng, và chỉ còn một vài ngày nữa thôi là đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 và đây cũng là.
Thời điểm bùng nổ mua sắm hàng Tết cũng như là chuẩn bị Tết. Tuy nhiên, theo ghi nhận, giá cả.
Tại thị trường Hà Nội thì các sản phẩm thiết yếu phục vụ nhu cầu Tết vẫn giữ ở mức bình ổn.
Không có nhiều biến động.
Ghi nhận tại các chợ siêu thị trên địa bàn Hà Nội, dù đang trong cao điểm mua sắm Tết nhưng.
Nguồn hàng tại đây vẫn tương đối dồi dào, lượng hàng phong phú, không có hiện tượng thiếu hàng.
Khan hiếm dẫn đến việc tăng giá như nhiều năm trước. Theo người dân, năm nay, ngoài việc nguồn
Hàng phong phú đến cả những ngày sát Tết thì giá cả các mặt hàng thiết yếu phục vụ Tết tương đối.
Ổn định, không có sự tăng giá đột biến. Nhu cầu mua thì chắc chắn là sẽ tăng cao hơn là ngày thường. Nhưng mà giá năm ngoái thì em thấy năm nay là nó ổn định hơn, nó không.
Tại các chợ truyền thống, giá các mặt hàng thiết yếu như rau củ quả, thịt tươi.
Đồ phục vụ cúng lễ chỉ tăng theo quy luật vào các ngày cận Tết. Ngoài ra năm nay.
Nhiều siêu thị đã triển khai kế hoạch mở cửa sớm và đóng cửa muộn trong tuần lễ mua sắm Tết cao.
Điểm. Một số chuỗi cửa hàng tiện ích, siêu thị mở cửa xuyên Tết khiến nguồn hàng cung cấp ra thị.
Trường không bị gián đoạn, không có hiện tượng thiếu hàng, sốt giá, đầu cơ tích trữ găm hàng trong dịp Tết.

Nguồn cung thì chúng tôi cũng phối hợp với cả các nhà cung cấp để đưa ra rất nhiều chương trình khuyến mại để đảm bảo cho khách hàng, kích thích nhu cầu của khách hàng trong dịp Tết. Hiện nay đã bắt.
Đầu cái thời điểm bùng nổ mua sắm hàng Tết cũng như là chuẩn bị Tết và đồng thời.
Là cái thời điểm tăng rất là mạnh các cái nguồn cung ra thị trường. Và với tình hình đó, chúng tôi cho.
Bức tranh của hàng hóa Tết và giá cả Tết năm nay đó là dường như là bình lặng theo hướng tức là hàng.
Cung thì nhiều nhưng mà cái giá tăng không nhiều lắm. Và nếu có tăng chỉ tăng nóng ở một số.
Lĩnh vực ví dụ như giá vé hàng không, ví dụ như là một số những mặt hàng mà đang khan hiếm hoặc độc.
Lại. Thế còn những cái mặt hàng mà thiết yếu, bình dân và phổ thông nữa thì khá là bình lặng. Và chúng tôi rằng.
Năm nay sẽ là một cái năm mà người dân sẽ giảm bớt các áp lực liên quan tới vấn đề về sắm hàng Tết.
Theo các chuyên gia, mùa mua sắm Tết là thời điểm tốt nhất để doanh nghiệp.
Nhà bán lẻ khởi động kích cầu tiêu dùng nội địa và tăng doanh số ngay từ đầu năm. Ngoài ra,
Kết quả kinh doanh mùa Tết cũng sẽ phản ánh phần nào xu hướng tiêu dùng mới của năm 2024.
Để từ đó đơn vị sản xuất kinh doanh có chiến lược phát triển thị trường và hoạch định kinh.
Doanh phù hợp với xu hướng tiêu dùng mới tại thị trường nội địa cũng như xuất khẩu.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng.
Chú ý khác sẽ có trong Kinh tế phương Nam ngay sau đây.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Trong báo cáo mới phát hành cho thấy bất động sản là một lĩnh vực quan trọng, không chỉ chiếm tỷ.
Trọng lớn trong tăng trưởng GDP mà còn tác động đến nhiều lĩnh vực khác và có mức độ lan tỏa cao.
Trong nền kinh tế.
Theo báo cáo, thị trường bất động sản trong thời gian qua gặp nhiều khó khăn vì mặt bằng lãi suất cao.
Việc mất niềm tin của nhà đầu tư sau những sự kiện về trái phiếu doanh nghiệp, vướng mắc pháp lý và.
Dòng vốn tín dụng vào bất động sản bị thắt lại, ngân hàng nhà nước giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn cho.
Vay trung dài hạn hay ban hành thông tư 06. Tuy vậy, các nguyên nhân trên phần nào sẽ.
Hạ nhiệt trong năm 2024, qua đó hỗ trợ xu hướng hồi phục của thị trường bất động sản.
Dù kịch bản tăng nóng trở lại sẽ không xảy ra. Cụ thể, lãi suất hạ nhiệt, vướng mắc pháp lý dần.
Được tháo gỡ, thị trường trái phiếu doanh nghiệp minh bạch thông tin hơn với khối lượng phát hành.
Khởi sắc, kết hợp với các chính sách hỗ trợ khác của chính phủ là yếu tố chính giúp thị trường.
Bất động sản phục hồi so với năm qua. Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội đã chính thức khai.
Trường chi nhánh Ninh Thuận tại thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận, qua đó đóng góp.
Cung cấp những dịch vụ tài chính ngân hàng có hàm lượng công nghệ cao đến với khách hàng thuộc.
Khu vực Đông Nam Bộ, Tây Nguyên và Nam Trung Bộ. Đại diện MB cũng chia sẻ trong tháng 1 năm nay.
MB đã nhanh chóng hoàn thành và đưa vào khai trương hoạt động 4 chi nhánh mới, trong đó có MB.
Ninh Thuận. Với 4 chi nhánh mới được khai trương trong tháng 1 năm 2024, Ngân hàng Thương mại Cổ
Phần Quân đội MB đã mở rộng quy mô tại 57 trên 63 tỉnh thành phố trên cả nước. Trải qua hành trình.
Thập kỷ xây dựng, MB cùng hệ sinh thái các công ty con hoạt động hiệu quả, an toàn, bền vững. Hiện MB.
Group được biết đến là một trong những tập đoàn tài chính và định chế tài chính lớn tại Việt Nam.
Quy mô khách hàng của MB lũy kế đến năm 2023 đạt 26,5 triệu khách hàng. Tỷ lệ giao dịch trên kênh.
Số của ngân hàng duy trì ở mức cao 97%, tương đương với các ngân hàng hàng đầu châu Á. MB cũng.
Là ngân hàng tốt đầu, ứng dụng sở hữu hơn 12 triệu tài khoản đang hoạt động tại Việt Nam. Năm
Nhân kỷ niệm tròn 30 năm thành lập.
MB cũng đặt mục tiêu chinh phục 30 triệu khách hàng, kiên trì tăng tốc số.
Nhằm hiện thực hóa tầm nhìn trở thành doanh nghiệp số, tập đoàn tài chính dẫn đầu.
Thời điểm gần Tết Nguyên đán, nhu cầu giao dịch thanh toán của người dân tăng cao. Do đó.
Các ngân hàng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động các giải pháp đảm bảo vận hành dịch vụ thẻ thanh toán.
Hệ thống ATM hoạt động an toàn, thông suốt để đáp ứng nhu cầu thanh toán, mua sắm của người dân.
Đại diện ngân hàng Agribank khu vực miền Nam cho biết, để tránh tình trạng treo lệnh, ngán lệnh.
Các ngân hàng đều có bộ phận kỹ thuật xử lý kịp thời, đảm bảo các giao dịch an toàn thông suốt.
Tại các quầy giao dịch, nhất là quầy phục vụ doanh nghiệp, quầy chuyển gửi tiền.
Nhân sự làm việc đầy đủ, đảm bảo thời gian. Mặt khác, để bảo đảm hệ thống ATM an toàn.
Hoạt động thông suốt. Hiện ngân hàng đã tiến hành rà soát lại đường truyền, tăng nguồn nhân lực về công.
Nghệ bố trí cán bộ trực trong các ngày Tết, thông báo số điện thoại tại các máy ATM để khách hàng.
Có thể liên hệ khi cần thiết. Chúng tôi đã ban hành những văn bản yêu cầu chi nhánh đảm bảo hoạt.
Động trong dịp Tết, đặc biệt trong thời điểm mà nhu cầu giao dịch tăng cao, trong đó nhấn mạnh các.
Chi nhánh phải cử cán bộ hỗ trợ khách hàng 24/7, đảm bảo đáp ứng tối đa nhu cầu rút gửi tiền mặt.
Tại các máy ATM.
CDM của khách hàng trong thời gian nghỉ Tết. Những kênh giao dịch số và qua thẻ của các ngân hàng vẫn hoạt động bình thường, thường xuyên kiểm tra, giám sát các đơn vị chấp nhận thẻ, xử lý kịp thời khi xảy ra sự cố, đảm bảo hoạt động thông suốt của khách hàng.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có văn bản gửi các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài, các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán trên địa bàn.
Về một số lưu ý của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong công tác thanh toán thời điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Theo đó, các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán tăng cường hướng dẫn người dân sử dụng các phương thức thanh toán không dùng tiền mặt hiệu quả và thông tin cập nhật cho người tiêu dùng biết các thủ đoạn tội phạm liên quan đến các hoạt động ngân hàng để phòng ngừa rủi ro.
Đặc biệt là duy trì cái hệ thống thanh toán thông suốt với các cái đảm bảo cái cung ứng các dịch vụ chăm sóc cho người dân khách hàng và gần như là 24/7 để trao đổi, tháo gỡ, tiếp nhận thông tin phản hồi, phản ánh từ doanh nghiệp.
Bên cạnh đó là tăng cường các hoạt động bảo đảm an ninh an toàn hoạt động thanh toán, thông tin cho kịp thời cho khách hàng, người dân để xử lý sự cố cũng như là đáp ứng tốt cái nhu cầu của khách hàng.
Bên cạnh đó thì phối hợp với các cơ quan chức năng, nhất là cơ quan công an, phát huy cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để nắm bắt thông tin và xử lý kịp thời những cái vấn đề phát sinh, đảm bảo cho cái an ninh an toàn dịp Tết cổ truyền âm lịch.
Phân công cán bộ trực tại trụ sở cơ quan, các điểm giao dịch.
Xây dựng phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn về con người và tài sản, phòng chống cháy nổ, kịp thời xử lý những tình huống đột xuất phát sinh trong dịp nghỉ Tết.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an địa phương có biện pháp chủ động phòng ngừa tội phạm trên địa bàn, tuyên truyền cảnh báo khách hàng, nâng cao nhận thức về rủi ro cảnh giác trước những thủ đoạn tội phạm mới, thực hiện giao dịch tài chính an toàn.